Và đảm bảo việc chẩn đoán điều trị kịp thời và tránh lây lan ra cộng đồng. Khi mà Trung Quốc bắt đầu thông báo đó thì chính phủ Việt Nam đã có cái động thái là tiến hành đánh giá nguy cơ và làm việc rất là chặt với cả WHO, với Tổ chức Y tế Thế giới. Việt Nam tiếp tục những nỗ lực đó cũng như là cái sự theo dõi cũng như là đáp ứng một cách quyết liệt như vậy.
Bởi vì là virus thì nó không tôn trọng biên giới, nó cũng không tôn trọng con người.
Cho nên là chúng ta cần phải hết sức chủ động và liên tục theo dõi chặt tình hình diễn biến dịch.
Để có được những cái động thái, những cái việc chuẩn bị cũng như đáp ứng một cách chủ động nhất.
Để chúng ta không bị bị động trước cái diễn biến của dịch.
Để phòng chống dịch virus corona, Thủ tướng yêu cầu hạn chế tập trung đông người.
Riêng các tỉnh đã công bố dịch dừng tổ chức các lễ hội, kể cả lễ hội đã khai mạc.
Ngoài 45 đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona.
Thì một số địa phương như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cũng lập kế hoạch thành lập bệnh viện dã chiến để phòng chống dịch.
Tính đến ngày 3 tháng 2, có tới 41 cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế, hiệu thuốc.
Có hành vi bán giá cao, chặt chém người dân mua khẩu trang y tế phòng ngừa ncov.
Thời gian cao điểm vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường.
Xử lý hàng chục cơ sở kinh doanh, cá nhân bán khẩu trang với giá gấp nhiều lần so với ngày thường.
Không niêm yết giá, lợi dụng dịch bệnh ncov để đầu cơ trục lợi.
Cụ thể, tính đến ngày 3 tháng 2 thì các đơn vị đã kiểm tra lập biên bản vi phạm.
Đối với 41 cửa hàng kinh doanh thiết bị y tế và hiệu thuốc.
Cùng với đó là hai cá nhân bán hàng rong có hành vi bán giá cao.
Chặt chém người dân mua khẩu trang y tế phòng ngừa dịch bệnh ncov.
Công an thành phố yêu cầu các cửa hàng y tế và người dân chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật trong kinh doanh buôn bán, cùng chung tay với xã hội trong phòng chống dịch bệnh, phát huy tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết của người Việt Nam. Người dân khi phát hiện các hành vi lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán hàng, cần thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất, trang Facebook của Công an thành phố Hà Nội hoặc đường dây nóng của Tổng cục Quản lý thị trường theo số điện thoại 1900 8.

phát huy tinh thần tương thân tương ái đoàn kết của người việt nam

Dân. Cơ quan chức năng đề nghị nếu người dân phát hiện cơ sở sản xuất, kinh doanh.
không chỉ bị nâng giá bán lên cao chót vót các mặt hàng trọng yếu như khẩu trang y tế

nếu được lưu thông trên thị trường thì chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng
đến việc phòng chống dịch bệnh của người dân
xin chúc quý vị và các bạn sẽ có một ngày mới tốt lành
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại